Vào chiều ngày hôm qua 15 tháng 3, thì Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sẽ tạm dừng mở khu đền tháp Mỹ Sơn ở xã Duy Phú theo chỉ thị số 09 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhằm bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân và du khách.
Ban Quản lý Di sản Văn hóa Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên sẽ tạm dừng bán vé tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn.
Từ giờ ngày 16 tháng 3 và kéo dài cho tới khi có thông báo lại.
Khu đền tháp Mỹ Sơn được xây dựng từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 13.
Vào năm 1999 thì cùng với khu phố cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.